Tại thành phố Bạc Liêu, Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội nghị đánh giá một năm thực hiện chỉ thị 21 của Ban Bí thư về tiếp tục đẩy mạnh công tác trong tình hình mới.
Hoạt động này thì cũng gắn với việc thực hiện chỉ thị 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao những người đứng đầu các cấp ủy đã quan tâm thực hiện công tác phụ nữ.
Các địa phương đều có các biện pháp cụ thể để thực hiện chỉ thị 21 của Ban Bí thư.
Đồng thời nêu rõ trong thời gian tới, các cấp ủy Đảng tại các địa phương trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long cần quan tâm hơn nữa trong việc đào tạo, bố trí cán bộ nữ giữ chức vụ, nhất là cán bộ nữ tham gia Ban Thường vụ Tỉnh ủy các tỉnh, thành phố.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị các địa phương phải làm rõ vấn đề.
Tại sao tỷ lệ nữ tham gia ban chấp hành cấp xã lại cao hơn cấp huyện, cấp tỉnh?
Ngoài ra cũng cần có giải pháp để bảo đảm sự vững chắc về tỷ lệ nữ tham gia ban chấp hành như hiện nay, tỷ lệ cán bộ nữ trẻ tham gia ban chấp hành các cấp.